Theo Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam khuyến cáo, với các diễn biến dòng chảy cập nhật về đồng bằng đến hiện nay.
Khả năng xảy ra hạn mặn như năm hạn mặn 2016 là rất lớn.
Chính vì vậy, để bảo đảm an toàn cho sản xuất, các địa phương cần chủ động các giải pháp phòng chống hạn mặn ngay từ bây giờ.
Do ảnh hưởng của việc giảm xả từ thủy điện Trung Quốc tại Tân Châu và Châu Đốc bắt đầu từ ngày 22 tháng 1.
Và ảnh hưởng ra các vùng ven biển đến hết ngày 28 tháng 1, vùng thượng đồng bằng sông Cửu Long, An Giang, Đồng Tháp, Kiên Giang và Cần Thơ.
Nước thấp, khó khăn cho bơm tát ở các vị trí xa kênh trục, vùng ven biển đồng bằng sông Cửu Long, Trà Vinh, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau và Kiên Giang.
Mặn lịch sử có thể xảy ra.
Nồng độ mặn ở một số nơi giáp ranh với Bạc Liêu và Kiên Giang lên đến 3 phần nghìn, cao nhất từ đầu mùa khô đến nay.
Tỉnh đã đóng cống ngăn mặn trên nhiều tuyến sông.
Các bộ ngành nông nghiệp sẽ trực 24 trên 24 trong những ngày Tết để kịp thời nắm bắt tình hình, thông báo qua điện thoại cho lãnh đạo địa phương.
Để kịp thời chỉ đạo ứng phó trước diễn biến phức tạp của nước mặn xâm nhập.